Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cho vay 5 tỷ đồng thu lời bất chính 2,5 tỷ sau 10 tháng, đối tượng Nguyễn Thị Hoài.
Sinh năm 1972, trú tại khối Xuân Tiến, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an tp Vinh bắt giữ.
Ngày 7 tháng 10, công an tp Vinh bắt đối tượng Nguyễn Thị Hoài về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự, bước đầu ban chuyên án đã chứng minh được trong khoảng thời gian.
Từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 8 năm 2020, Nguyễn Thị Hoài cho vay lãi nặng số tiền là 5 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính là 2 tỷ 530 triệu đồng. Lực lượng công an đã thu giữ 4 thẻ ngân hàng.
Nhiều loại giấy tờ, sổ sách và 50 triệu đồng tiền mặt. Đối tượng Nguyễn Thị Hoài đã có hai tiền án.
Về tội bắt giữ người trái pháp luật, hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.